Đợt mưa lũ vừa qua đã gây ra thiệt hại lớn cho mạng lưới đường bộ của khu vực các tỉnh Đông Bắc và Tây Bắc.
Theo thống kê của Tổng cục Đường bộ Việt Nam, để tu sửa giao thông, ước tính cần hơn 200 tỷ đồng.
Theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam, chỉ tính riêng trên hệ thống quốc lộ, mưa lũ đã gây sạt lở ta luy dương gần 1.500 điểm.
Phía Ta Luy Âm cũng bị xói lở tại hơn 100 điểm.
Hiện Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã chỉ đạo Cục Quản lý Đường bộ 1, Cục Quản lý Đường bộ 2.
Và Sở Giao thông Vận tải các địa phương tiến hành rào chắn, cảnh báo nguy hiểm, tổ chức trực gác.
Phân luồng giao thông tại những điểm sạt lở gây ách tắc, tập trung nhân lực và phương tiện khẩn trương khắc phục đường xá để thông xe trong thời gian sớm nhất.